Còn tại huyện Nhà Bè, các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân làm việc tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước và Long Hậu.
Để thích ứng an toàn và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, hiện nay tại thành phố Đà Nẵng.
1 phần 2 số quận huyện đã thiết lập trạm y tế lưu động và sẵn sàng phương án thu dung điều trị F tại nhà.
Theo đó, mỗi phường xã sẽ có hai trạm y tế lưu động và kèm theo một số điều kiện cụ thể.
Việc đưa vào vận hành hệ thống trạm y tế lưu động sẽ xử lý các ca F0 một cách nhanh chóng.
Và góp phần nâng cao năng lực của y tế tuyến cơ sở.
Trạm y tế phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà hiện đã hoàn thành phương án thiết lập hai trạm y tế lưu động.
Trên cơ sở tận dụng nhà văn hóa và trường học làm trạm y tế lưu động để hỗ trợ, theo dõi và giám sát F0 tại nhà.
Hiện tại, một số trang thiết bị cơ bản đã được chuẩn bị, tuy nhiên một khó khăn hiện nay vẫn là nguồn nhân lực tại chỗ.
Triển khai được hai địa điểm của trạm y tế lưu động, đó là trường Lê Độ cơ sở 2.
Và nhà văn hóa thể thao ở đường Vũ Văn Dũng.
Tuy nhiên thì hiện tại cái vấn đề khó khăn của trạm y tế lưu động là nguồn nhân lực của nhân viên y tế trạm y tế.
Nên thành ra là bây giờ sẽ cố gắng huy động của những cán bộ y tế về hưu sẽ giúp thêm cho cái trạm y tế lưu động.
Từ ngày 20 tháng 10 đến nay, Đà Nẵng ghi nhận 100 ca mắc, tỷ lệ 10 ca trên 100.000 dân.
Tỷ lệ số ca mắc tuy thấp hơn một số địa phương nhưng có nhiều khu vực đã chuyển đổi.
Từ cấp độ 1 lên cấp độ bốn.

Số ca mắc ngoài cộng đồng qua sàng lọc xét nghiệm đại diện hộ gia đình gia tăng.
Nguy cơ lây lan rộng luôn hiện hữu.
Vì vậy, việc thiết lập các trạm y tế lưu động là nhiệm vụ cấp bách.
Đặc biệt là ở địa bàn phức tạp.
Những tình huống khẩn cấp sẽ được xử lý kịp thời.
Chúng tôi đã cấp thuốc và xe xuống tận nơi chở những bệnh nhân nào nguy kịch cấp cứu.
Giai đoạn này thì chúng tôi hưởng ứng theo cái tinh thần là của Ban chỉ đạo phòng chống dịch thì thành lập như vậy.
Thì chúng tôi vẫn đảm bảo làm được.
Ngành y tế thì đang xúc tiến cho công tác là xây dựng cái chương trình đào tạo.
Và để triển khai cái công tác đào tạo tập huấn cho cái lực lượng của trạm y tế lưu động.
Để triển khai cái công tác quản lý, theo dõi cũng như là sẵn sàng cho việc thu dung điều trị.
Ở thời điểm này, Đà Nẵng vẫn xuất hiện nhiều chùm ca nhiễm mới.
Việc chủ động ứng phó, hành động trước bằng cách thiết lập trạm y tế lưu động.
Tại cơ sở là hoàn toàn phù hợp.
Đây cũng được xem là giải pháp để thích ứng an toàn, sống chung với dịch bệnh.
Năng lực chuyên môn của lực lượng y tế cấp cơ sở vì thế cũng được nâng cao.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hoàng Em.
Trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
trong khoảng thời gian cuối tháng chín và đầu tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
2021, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu đang thực hiện chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Để phòng chống dịch bệnh, do đó người dân phải hạn chế ra đường khi không có việc cần thiết.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Hoàng Em đã tự ý đi ra khỏi tỉnh khi không được chính quyền địa phương cho phép.
Ngày 28 tháng 9, Hoàng Em đến tỉnh Đồng Nai và tiếp xúc với rất nhiều người.
Chiều ngày 29 tháng 9, Hoàng Em trở về nhà của mình tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Nhưng đối tượng đã không đến cơ sở y tế khai báo và cũng không tự cách ly tại nhà.
Mà còn đi đến nhiều địa điểm tiếp xúc, giao lưu, ăn nhậu với nhiều người.
Sáng ngày 2 tháng 10, một người thân tại tỉnh Đồng Nai trước đó có tiếp xúc với Hoàng Em.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 nên đã báo cho Hoàng Em biết.
Tuy nhiên Hoàng Em không đi khai báo cũng không tự cách ly.
Và cũng không báo cho những người trong gia đình biết để phòng tránh.
Ngày 4 tháng 10, Hoàng Em cùng ba người thân trong gia đình có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử tuyên phạt Phùng Văn Thành.
Ba tuổi, trú tại huyện Bù Đốp, 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Phùng Văn Thành và chị Ngô Thị Lan kết hôn vào năm 2011.
Có hai con chung trong quá trình sung sống.
Hai người thường xảy ra mâu thuẫn do Thành nghi ngờ chị Lan có quan hệ tình cảm với người khác.
Chị Lan muốn ly hôn nên Thành nảy sinh ý định giết chị Lan rồi tự tử.
Vào khoảng 23 giờ khuya ngày 11 tháng 4 năm 2017, Thành và chị Lan tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó Thành lấy một con dao đâm nhiều nhát khiến chị Lan tử vong.
Tại phiên tòa, Thành đã.
Nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đồn biên phòng Bình Hiệp, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An cho biết.
Qua công tác phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam.
Lực lượng hải quan cửa khẩu và công an thị xã Kiến Tường.
Đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 24 kg ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam.
Theo đó, vào đêm ngày 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực bãi đậu dành cho xe chở hàng nhập khẩu từ Campuchia vào Việt Nam.
Tổ công tác của các lực lượng đã phát hiện xe ô tô tải loại 3,5 tấn.
Biển kiểm soát 3G 3295 Phnom Penh, Campuchia, chở xoài nhập lậu từ Campuchia sang Việt Nam.
Chở xoài nhập khẩu từ Campuchia sang Việt Nam đang bốc rỡ hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bọc ni lông nghi là chứa ma túy.
Được giấu trong các thùng đựng xoài nên đã yêu cầu cả tài xế và phụ xe.
Đưa toàn bộ số hàng nói trên về đồn biên phòng để làm rõ.
Tại cơ quan chức năng, hai đối tượng là.
Soknathita sinh năm 1984 và Chap Dane sinh năm 1995.
Trú tại Kandan, Campuchia, khai nhận toàn bộ 30 bọc ni lông kia.
Có tổng trọng lượng 24 kg và đều là ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối với Võ Xuân Phước, trú tại xã Hương Toàn, thị xã Hương Trà.
Liên quan đến hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nghiệp vụ, công an phường Xuân Phú nắm được nguồn tin.
Tại phòng 808 ct 2 trung cư Araya do Võ Xuân Phước thuê.
Có những hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy.
Vào lúc 4 giờ sáng ngày 10 tháng 11, Công an phường Xuân Phú đã huy động lực lượng.
Kiểm tra hành chính đột xuất căn phòng này.
Tại đây, công an phường Xuân Phú bắt quả tang Phước đang tổ chức cho 7 đối tượng khác.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 151 viên nén có khối lượng gần 67 g và ba gói ni lông.
Bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng có khối lượng hơn 10 g.
Kết quả test nhanh, tất cả số đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Sạt lở đã bất ngờ xảy ra vào chiều qua tại một khu dân cư ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
May mắn là không có thương vong về người nhưng cũng đã khiến cho cuộc sống của các gia đình.
Cũng như là những người lưu trú trong khách sạn bị đảo lộn.
Vụ sạt lở đất đá đã xảy ra tại phía Ta Luy Âm, đầu đèo Mimosa, thành phố Đà Lạt.
Đe dọa nhiều khách sạn và nhà dân bên đường.
Ít nhất 7 ngôi nhà được xác định là nằm trong khu vực sạt lở.
Trong đó có 4 khách sạn có khách đang lưu trú.
Ngay trong tối cùng ngày, chính quyền địa phương thành phố Đà Lạt đã di rời toàn bộ 7 hộ dân.
Cùng hàng chục người địa phương, trong đó có cả du khách đến nơi an toàn.
Nguyên nhân của sự cố được cho là do mấy ngày qua trời mưa liên tục.
Làm cho nền đất bị suy yếu và dẫn đến vụ việc.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết là hôm nay các tỉnh.
Từ Quảng Nam đến Phú Yên, Con Tum, Gia Lai đã có mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to. Dự báo các tỉnh từ Quảng Nam đến Khánh Hòa, Con Tum và Gia Lai.
Có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất, nguy cơ ngập úng cục bộ.
Tại vùng trũng thấp khu đô thị như thành phố Hội An, thành phố Tam Kỳ.
Theo hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Người dân nên cảnh giác quan sát kỹ các hiện tượng biến động lạ về địa chất.
Nhanh chóng di chuyển ra khỏi khu vực có thể xảy ra lũ quét.
Các địa phương trong vùng ảnh hưởng bởi mưa lũ kiểm tra, rà soát nhà ở không an toàn.
Tại các vùng núi, khu dân cư ven sông suối, ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ ngập lụt.
Sạt lở đất, lũ quét, sẵn sàng phương án sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ cao.
Đến nơi an toàn, rà soát, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông.
Các khu vực ngập lụt, chia cắt, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Bảo đảm giao thông thông suốt khi mưa lớn.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Lê Đức Cường, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng về tội giết người. Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Vương Quốc Quân sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7/17/322 Tô Hiệu.
Phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Sĩ Thường, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại thôn Dương Húc, xã Đại Đồng, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Thời tiết Bắc Bộ trong ngày và đêm nay được nhận định không có nhiều sự khác biệt so với những ngày trước.
Nhưng sang đến những ngày tới, khi khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển ra biển thì tình trạng khô hanh sẽ giảm đáng kể.
Cùng với đó, nền nhiệt cũng tăng nhẹ, ngày và đêm giao động từ 16 đến 26 độ.
Tương tự, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới cũng phổ biến là tạnh ráo, ít mưa.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ ra động.
Ở ngưỡng là 23 hai mươi sáu độ, riêng khu Tây Bắc là từ 26 đến 28 độ.
Thời tiết nhìn chung là tương đối thuận lợi cho hoạt động của dân sinh và sản xuất nông nghiệp của người dân miền Bắc.
Đến với các tỉnh thành miền Trung, tại khu vực Bắc Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Thời tiết hầu như là không có mưa, ngày nắng.
Phần còn lại từ Quảng Bình vào đến Thừa Thiên Huế do chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Kết hợp với không khí lạnh sẽ có mưa rông ở trên diện rộng trong vòng 2 ngày tới.
Sau đó mưa giảm.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất nên người dân cần phải hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa trong vòng 2 ngày tới cũng chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Và không khí lạnh nên sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Người dân cần phải hết sức cảnh giác với hiện tượng lũ quét, xa lở đất.
Do kết cấu đất là khá yếu bởi mưa kéo dài trong nhiều ngày qua.
Còn tại khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận, mưa tại đây là không đáng ngại.
Do chỉ tác động đơn thuần của nhiễu động trong đời gió đông, mưa chỉ ở mức độ giải rác.
Vùng cao Tây Nguyên chịu tác động của nhiễu động trong đới gió đông kết hợp với rãnh xích đạo.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa rông ở trên diện rộng, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn nên nhiệt độ sẽ có xuống tăng nhẹ và dao động từ 19 cho đến 29 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của hình thế gây mưa như tại Tây Nguyên.
Nên trong cả 3 ngày tới tiếp tục duy trì mưa rào và rông, nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo lốc mạnh.
Ngoài ra người dân cần phải hết sức cảnh giác khi lưu thông qua các đoạn đường trũng thấp.
Bởi khả năng xảy ra ngập úng cục bộ.